Nguyễn Phước Châu sinh năm 1979, trú tại huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang.
Làm quen với chị Đoàn Thị Quỳnh Giao, sinh năm 1977.
Trú tại xã Đam Ri, thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng qua mạng Gia Lô.
Sau đó hai người có mối quan hệ tình cảm với nhau.
Ngày 12 tháng 10, Châu và chị Giao cùng đi xem để mua đất tại huyện Di Linh.
Khi tới khu vườn cà phê của một hộ dân tại thôn 6 xã Tân Lâm.
Thì Châu bất ngờ rút dao mang theo đâm vào lưng và nhiều nhát vào bụng của chị Giao.
Thấy nạn nhân tử vong, đối tượng đã lấy xe máy và tài sản bỏ trốn.
Nhận tin báo, công an huyện Di Linh, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lâm Đồng.
Đã xác lập chuyên án truy tìm đối tượng.
Đến 2 giờ 30 phút ngày 28 tháng 11, đối tượng Nguyễn Phước Châu.
Đã bị lực lượng công an bắt giữ khi đang lẩn trốn tại ấp Vàm Kim.
Xã Tân Thanh, huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang.
Tòa nhân dân tỉnh Phú Yên vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Đối với bị cáo Phạm Lê Đức Duy, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại huyện Tuy An về các tội giết người và cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng, dù đã ly hôn với vợ là chị Phạm Thị Thu Ngân.
Nhưng Duy nhiều lần dùng hung khí đe dọa và đánh chị Ngân tại nơi làm việc.
Chị Ngân đã làm đơn trình báo sự việc cho công an thị trấn Trí Thạnh.
Tức giận về điều này, Duy mang theo hung khí đến nơi làm việc của chị Ngân.
Ở khu phố Long Bình, thị trấn Chí Thạnh đe dọa.
Khi nạn nhân bỏ đi thì Duy đuổi theo.
dùng dao đâm liên tiếp vào người làm chị Ngân tử vong tại chỗ.
Xét tính chất mức độ phạm tội của bị cáo.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Phạm Lê Đức Duy tù chung thân.
Về tội giết người, 18 tháng tù giam.
Về tội cố ý gây thương tích, tổng hợp hình phạt chung cho hai tội danh là tù trung thân.
Dùng dao chém đứt gân ngón tay của thanh tra giao thông.
Và chống đối lực lượng công an.
Nguyễn Phi Hùng sinh năm 1983.
Trú tại thị xã Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Hồng Ngự ra quyết định tạm giữ hình sự.
Để điều tra về hành vi hủy hoại tài sản, cố ý gây thương tích và chống người thi hành công vụ.
Vào khoảng 9 giờ ngày 27 tháng 11.
Anh Nguyễn Văn Phơi, thanh tra viên thuộc đội nghiệp vụ thanh tra giao thông số 3.
Đang thực hiện nhiệm vụ kiểm tra giải tỏa hành lang lộ giới tuyến quốc lộ 30.
Khi đến đoạn đường thuộc ấp An Phước, xã An Bình A, thị xã Hồng Ngự.
Thì Hùng dùng gạch đá ném trúng vào xe làm vỡ kính chiếu hậu, chảy xước cánh cửa xe ô tô.
Tiếp đó Hùng lấy cây dao mang theo đuổi chém anh Phơi.
Hậu quả anh Phơi bị đối tượng chém trúng cánh tay và đứt gân ngón tay.
Tiếp nhận tin báo, công an thị xã Hồng Ngự huy động lực lượng bắt giữ.
Thì đối tượng không chấp hành mà còn có lời lẽ thô tục, hành vi chống lại lực lượng công an.
Và dùng dao đâm lực lượng thi hành nhiệm vụ rồi bỏ trốn khỏi hiện trường.
Và đến trưa nay thì Nguyễn Phi Hùng đã bị cơ quan công an bắt giữ.
Trong đó có súng tự chế ở vùng đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn tỉnh Phú Yên.
Thời gian qua vẫn còn tiếp diễn, tiềm ẩn nguy cơ gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Để thực hiện tốt việc tuyên truyền, vận động, nâng cao ý thức đối với bà con vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Trong việc giao nộp và không sử dụng vũ khí trái phép.
Trong đó chủ yếu là súng tự chế.
Công an huyện Sông Hinh đã có nhiều cách làm hiệu quả về công tác này.
Đây là buổi tuyên truyền về pháp luật quản lý, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Được công an huyện Sông Hinh tuyên truyền cho bà con ở Buôn Bá, xã Ea Bá.
Vẫn là các nội dung tuyên truyền xoay quanh về hiểm họa của việc tàng trữ.
Sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ trái phép.
Nhất là súng tự chế.
Với cách tuyên truyền đầy sinh động và dễ hiểu của các cán bộ đội cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội công an huyện.
Mà nhiều người dân đã nhận thức việc sử dụng súng tự chế là vi phạm pháp luật.
Đồng thời là hiểm họa khôn lường.
Từ đó, bà con đã tự nguyện giao nộp và vận động mọi người xung quanh cùng làm.
Đây là một trong những hoạt động xuyên suốt trong thời gian qua.
Được công an huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên thực hiện.
Công an xã tuyên truyền nạp, tại vì súng này rất nguy hiểm đến tính mạng, cho nên em nộp.
Với phương châm vào từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng đối tượng.
Trong thời gian qua, lực lượng cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội công an huyện Sông Hinh.
Đã giả soát nắm tình hình, lập danh sách những đối tượng nghi vấn sử dụng vũ khí trái phép.
Từ đó gặp gỡ, tuyên truyền, vận động thu hồi.
Và xử lý nghiêm những trường hợp đối tượng có hành vi chế tạo, tàng trữ, vận chuyển.
Sử dụng vũ khí, vật liệu nổ trái phép.
Mình đánh sâu vào tâm lý của người ta.
Tâm lý hoang mang lo lắng, đặc biệt là giới trẻ bây giờ.
Chính vì vậy mình phải đi tâm lý và từ vận động từ gia đình, từ người mẹ, từ người chị.
Vừa là người mẹ, vừa là người vợ trong gia đình.
Đây là mẫu Huế mà.
Cho nên là người ta cũng rất là nghe lời người mẹ.
Thì mình nắm bắt được tâm tư nguyện vọng đó.
Thì mình tiến hành tác động từ người mẹ.
Sau đó người ta sẽ giao nộp gia đình cho ra xuống cho mình.
Làm cho dân tin, dân hiểu.
Nắm bắt tâm tư nguyện vọng của nhân dân.
Lấy biện pháp tuyên truyền, vận động, thuyết phục là chính.
Nhờ làm tốt công tác này.
Nên trong 5 năm qua.
Công an huyện Sông Hinh đã vận động thu hồi được 425 khẩu súng, vũ khí tự chế các loại.
Hiện tại bây giờ là khẩu súng còn lại là còn rất là ít.
So với trước kia.
Là như vậy.
Sắp tới là xã sẽ có kế hoạch.
Rồi là tiếp tục chỉ đạo công an.
Rồi các tổ mô hình.
Để thực hiện là tuyên truyền vận động thường xuyên.
Để rồi làm sao mà không còn vũ khí vật liệu nổ.
Ở trên địa bàn của xã nữa.
Đảng ủy, lãnh đạo công an huyện.
Đã chỉ đạo quyết liệt.
Đội cảnh sát quản lý hành chính.
Phối hợp cùng với các đội nghiệp vụ.
Và chính quyền.
Ra sức tuyên truyền.
Và có kế hoạch phối hợp.
Với địa phương làm tốt công tác quản lý.
Thu hồi vũ khí vật liệu nổ.
Và trong thời gian qua.
Đã thu hồi 425 khẩu súng.
Vũ khí vật liệu nổ.
Và từ đó đã góp phần.
Định tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn huyện. Để hạn chế và chấm dứt.
Việc tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí.
Vật liệu nổ trong nhân dân.
Ngoài sự nỗ lực của lực lượng công an.
Là sự chung tay vào cuộc của chính quyền.
Các đoàn thể địa phương.
Trong việc tuyên truyền vận động nhân dân.
Tự giác giao nộp vũ khí, vật liệu nổ.
Các loại súng tự chế.
Và cách mà công an huyện Sông Hinh.
Và chính quyền nơi đây đã làm.
Là cách làm hiệu quả.
Cần triển khai nhân rộng.
Góp phần mang lại cuộc sống bình yên.
Và hạnh phúc cho nhân dân.
Hôm nay, Hội nghị Bộ trưởng các nước ASEAN.
Cộng 3 về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Lần thứ 10 đã khai mạc.
Tại thủ đô Bangkok của Thái Lan.
Đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam làm trưởng đoàn.
Tại hội nghị, các nước thành viên ASEAN.
Đều ghi nhận và đánh giá cao.
Cơ chế hợp tác mở rộng của ASEAN.
Với các nước đối tác đối thoại của ASEAN.
Theo đó, sự phối hợp và hỗ trợ tích cực.
Của các nước đối tác đối thoại.
Trong lĩnh vực chia sẻ thông tin.
Nâng cao năng lực cán bộ và trang bị thiết bị kỹ thuật.
Đã góp phần quan trọng vào hiệu quả.
Đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Của các nước thành viên cũng như của khu vực ASEAN.
Phát biểu tại hội nghị.
Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ.
Tầm quan trọng của cơ chế hợp tác ASEAN cộng ba.
Với ba nước Trung Quốc, Hàn Quốc và Nhật Bản.
Đã được khẳng định trong suốt 2 thập niên qua.
Góp phần quan trọng vào hòa bình, an ninh.
Và phát triển của khu vực Đông Á.
Việt Nam hoan nghênh những nỗ lực hỗ trợ.
Của Trung Quốc, Hàn Quốc và Nhật Bản.
Trong suốt thời gian qua với lực lượng thực thi pháp luật.
Các nước ASEAN.
Về phía Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Trong thời gian qua, ba nước Trung Quốc, Hàn Quốc và Nhật Bản.
Đã hỗ trợ tổ chức tập huấn.
Đào tạo nâng cao năng lực thực thi pháp luật.
Hoạt động tiếp xúc, gặp gỡ.
Giữa lãnh đạo Bộ Công an Việt Nam.
Với lãnh đạo cơ quan thực thi pháp luật các nước.
Tiếp tục được chú trọng và tăng cường.
Để hợp tác đi vào chiều sâu và hiệu quả.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các bên liên quan.
Tiếp tục triển khai thực hiện chương trình hành động.
asean cộng ba giai đoạn hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi hai
Về phòng chống khủng bố.
Và tội phạm xuyên quốc gia.
Ngoài ra, Việt Nam đề nghị Trung Quốc.
Hàn Quốc và Nhật Bản.
Tiếp tục hỗ trợ đào tạo cho cán bộ thực thi pháp luật.
Trong lĩnh vực tội phạm mạng, tội phạm ma túy.
Tội phạm mua bán người cho các nước ASEAN.
Đồng thời, ASEAN và ba nước Đông Á.
Cần chủ động tích cực phối hợp đấu tranh.
Với các loại tội phạm có tổ chức.
Xuyên quốc gia trong khuôn khổ hợp tác.
Song phương, đa phương.
Thay mặt Bộ Công an Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ vui mừng và vinh dự.
Khi hội nghị tham vấn AMMTC cộng 3.
Lần thứ 11 sẽ được tổ chức.
Tại thủ đô Hà Nội.
Trong khuôn khổ hội nghị AMMTC lần thứ 14.
Và các hội nghị liên quan trong năm 2019.
Với tư cách là nước điều phối.
Của ASEAN với Nhật Bản.
giai đoạn hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi một
Việt Nam và Nhật Bản.
Đồng chủ trì hội nghị tham vấn.
AMMTC cộng Nhật Bản lần thứ 5.
Kết thúc hội nghị tham vấn.
Các bộ trưởng tham dự đã ra tuyên bố chung.
Trong đó tái khẳng định cam kết.
Thúc đẩy hơn nữa cơ chế hợp tác ASEAN cộng ba.
Hợp tác trong phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Không ngừng đe dọa đến khu vực.
Nhằm đảm bảo hòa bình và ổn định.
Bên lề hội nghị Bộ trưởng các nước ASEAN.
Về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia lần thứ 13.
Và hội nghị tham vấn cấp bộ trưởng các nước ASEAN cộng ba.
Về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia lần thứ 10.
Bộ trưởng Tô Lâm đã có các cuộc gặp gỡ.
Với các đoàn Trung Quốc, Lào, Malaysia, Myanmar và Brunei.
Để trao đổi về hợp tác trong thời gian tới.
Tiếp đồng chí Vương Tiểu Hồng.
Thứ trưởng Bộ Công an Trung Quốc.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh đến những kết quả tích cực.
Và thực chất trong hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và Bộ Công an Trung Quốc.
Từ tháng 1 năm 2019 tới nay.
Đặc biệt là trong lĩnh vực an ninh và thực thi pháp luật.
Hoạt động tiếp xúc giữa lãnh đạo hai bộ.
Được duy trì thường xuyên.
Qua đó góp phần củng cố và tăng cường quan hệ hợp tác.
Giữa hai bộ, đảm bảo an ninh trật tự xã hội của mỗi nước.
Bên cạnh đó, hai bên chủ động tích cực phối hợp đấu tranh.
Với các loại tội phạm.
Nhất là tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Tội phạm ma túy, tội phạm mua bán người.
Tội phạm mua bán vận chuyển tiền giả.
Truy bắt đối tượng truy nã.
Về phương hướng hợp tác trong thời gian tới.
Bộ trưởng Tô Lâm và đồng chí Vương Tiểu Hồng khẳng định.
Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Trung Quốc.
Tiếp tục triển khai có hiệu quả.
Và đi vào thực chất mối quan hệ hợp tác giữa hai bộ.
Cũng như các nội dung đã thống nhất.
Trong các văn bản thỏa thuận hợp tác đã ký kết.
Tăng cường phối hợp đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Tiếp tục duy trì các cao điểm tấn công.
Chấn áp các loại tội phạm.
Và truy bắt đối tượng truy nã đã thống nhất giữa hai bộ.
Tăng cường hợp tác trên lĩnh vực đào tạo.
Nâng cao năng lực thực thi pháp luật.
Cho các lực lượng trực tiếp đấu tranh với các loại tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự của mỗi nước.
Tại buổi tiếp đồng chí Thượng tướng Vi Lay Lạ Khăm Phong.
Bộ trưởng Bộ An ninh Lào.
Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ.
Thời gian qua, hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và Bộ An ninh Lào.
Luôn được duy trì và đạt kết quả thiết thực toàn diện.
Góp phần quan trọng làm sâu sắc.
Mối quan hệ hữu nghị đoàn kết đặc biệt.
Hợp tác toàn diện giữa hai đảng.
Nhà nước và lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Lực lượng an ninh nhân dân Lào.
Ngày càng bền vững và phát triển.
Để tăng cường các mối quan hệ này trong thời gian tới.
Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Vi Lây Lạ Khăm Phong.
Khẳng định hai bộ tiếp tục phối hợp chặt chẽ.
Trong đảm bảo an ninh trật tự.
Trên tuyến biên giới Việt Nam Lào.
Phối hợp điều tra xác minh bắt giữ.
Khai thác các đối tượng có liên quan đến các vụ án.
Về các loại tội phạm xuyên quốc gia.
Về ma túy, hình sự, kinh tế.
Mua bán người.
Tăng cường công tác phối hợp nắm tình hình.
Các điểm nóng phức tạp về an ninh trật tự xã hội.
Tại khu vực biên giới giữa hai nước.
Củng cố, nâng cao hiệu quả hoạt động.
Của các văn phòng liên lạc qua biên giới.
Trong trao đổi thông tin.
Phòng chống tội phạm và ma túy.
Tại buổi tiếp ngài Muhyiddin Yassin.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ Malaysia.
Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Muhyiddin Yassin.
Nhất trí cho rằng.
Những năm qua, quan hệ Việt Nam Malaysia.
Không ngừng được duy trì và có bước phát triển tích cực.
Trên tất cả các lĩnh vực.
Cùng với đó, quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và Bộ Nội vụ Malaysia.
Cũng liên tục được củng cố và tăng cường.
Đặc biệt là trong đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Và các loại tội phạm khác như.
Ma túy, mua bán người, kinh tế.
Thời gian tới, hai bên thúc đẩy tổ chức kỳ họp.
Lần thứ nhất, nhóm công tác chung cấp thứ trưởng.
Về hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Trong khuôn khổ hiệp định hợp tác.
Về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
ký năm hai nghìn mười năm
Tăng cường hơn nữa hợp tác phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Và các loại tội phạm khác như.
Ma túy, cướp biển, khủng bố, nhập cư trái phép.
Thúc đẩy đàm phán dự thảo.
Thỏa thuận về hợp tác phòng chống mua bán người.
Không cho bất kỳ cá nhân hay tổ chức nào.
Sử dụng lãnh thổ của nước này.
Để tiến hành các hoạt động chống lại nước kia.
Tại buổi tiếp ngài Kiyoshe.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ Myanmar.
Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ.
Những năm qua, mối quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Myanmar nói chung.
Giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Myanmar nói riêng.
Không ngừng được củng cố và phát triển.
Đóng góp rất quan trọng trong việc thúc đẩy quan hệ giữa hai nước.
Để tiếp tục tăng cường hợp tác toàn diện giữa Việt Nam và Myanmar.
Và các thỏa thuận hợp tác song phương đã ký giữa hai bộ.
Thời gian tới, hai bên tiếp tục duy trì cơ chế trao đổi đoàn luân phiên cấp bộ trưởng.
Đối thoại an ninh cấp thứ trưởng.
Tăng cường hợp tác, trao đổi thông tin tội phạm có liên quan tới an ninh hai nước.
Nhất là hợp tác đấu tranh chống các cá nhân, tổ chức.
Sử dụng lãnh thổ nước này để hoạt động chống lại nước kia.
Tăng cường trao đổi, hỗ trợ đào tạo và chia sẻ kinh nghiệm kiểm soát, đấu tranh.
Với các loại tội phạm.
Phối hợp có hiệu quả và ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn quốc tế.
Nhất là ASEAN và Liên Hợp Quốc.
Đẩy mạnh việc phối hợp giữa các cơ quan chức năng hai nước.
Trong cơ chế hợp tác ASEAN.
Củng cố và tăng cường đoàn kết ASEAN.
Duy trì vai trò trung tâm của ASEAN trong các cấu trúc khu vực.
Tại buổi tiếp ngài Thiếu tướng Hagi Awang Hanbi Hagi Motsusop.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng kiêm.
Hội đồng An ninh Quốc gia Brunei.
Hai bộ trưởng thống nhất cho rằng.
Thời gian qua, quan hệ hợp tác Việt Nam Brunei không ngừng được củng cố và phát triển.
Song song với đó, hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và các cơ quan thực thi pháp luật của Brunei.
Được triển khai đầy đủ ở các cấp.
Các cơ chế song phương và đa phương.
Nhất là trong khuôn khổ ASEAN.
Và các diễn đàn khu vực quốc tế về phòng chống tội phạm.
Để tiếp tục tăng cường hợp tác toàn diện.
Và làm sâu sắc hơn quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Brunei.
Trong khuôn khổ hợp tác song phương và đa phương.
Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Hagi Awang Hanbi Hagi Motsusop nhấn mạnh.
Thời gian tới, hai bên tiếp tục củng cố trụ cột chính trị an ninh nói riêng.
Và vai trò trung tâm của cộng đồng ASEAN nói chung.
Đẩy mạnh phối hợp quan điểm và ủng hộ lẫn nhau.
Tại các diễn đàn đa phương về phòng chống tội phạm và thực thi pháp luật.
Tập trung vào chống khủng bố, phòng chống tội phạm ma túy.
Và các cơ chế đa phương khác.
Đẩy mạnh hợp tác trao đổi kinh nghiệm công tác, trao đổi đoàn các cấp.
Giao lưu văn hóa thể thao giữa lực lượng công an Việt Nam và lực lượng thực thi pháp luật Brunei.
Tăng cường chia sẻ thông tin về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Củng cố các cơ chế hợp tác có sẵn.
Và thiết lập các cơ chế hợp tác mới về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Thúc đẩy việc ký kết các văn bản như Hiệp định Hợp tác về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia giữa hai chính phủ.
Hiệp định tương trợ tư pháp về hình sự.
Trước đó, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn cũng đã tới thăm và nói chuyện với cán bộ, nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Thái Lan.
Sáng nay, tại Công an tỉnh Đắk Lắk, Bộ Công an đã tổ chức lễ công bố các quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về công tác cán bộ đối với Công an tỉnh Đắk Lắk.
Dự buổi lễ có đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng đại diện lãnh đạo các cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã tặng hoa chúc mừng Đại tá Vũ Hồng Văn, Giám đốc Công an tỉnh Đắk Lắk.
Được Bộ trưởng Bộ Công an điều động đến nhận nhiệm vụ và giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cũng đã trao quyết định giao Đại tá Phạm Minh Thắng, Phó Giám đốc Công an tỉnh Đắk Lắk.
Phụ trách công an tỉnh Đắk Lắk đến khi có giám đốc mới.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đề nghị trên cương vị công tác mới.
Đồng chí Giám đốc Vũ Hồng Văn phải nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Xây dựng lực lượng công an tỉnh Đồng Nai trong sạch, vững mạnh.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ chính trị mà lãnh đạo Bộ Công an và cấp ủy chính quyền địa phương giao phó.
Về phía Công an tỉnh Đắk Lắk, đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cũng nêu rõ.
Trong thời gian tạm phụ trách công an tỉnh Đắk Lắk, đồng chí Phạm Minh Thắng phải tạo sự đoàn kết, đồng thuận.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm để phát huy hơn nữa những kết quả đã đạt được của tập thể Công an tỉnh Đắk Lắk trong thời gian vừa qua. Giai đoạn hiện nay thì rất nhiều thách thức. Tôi mới tổng hợp chỉ trong vòng có mấy năm thôi, nhưng mà anh em lực lượng công an hy sinh cũng gần 100 đồng chí, gần 1.000 đồng chí bị thương và đến hàng trăm đồng chí bị lây phơi nhiễm trong cái cuộc chiến khốc liệt như thế này. Thì chắc chắn là trong cái bối cảnh hiện nay thì càng phải được sự lãnh đạo trực tiếp toàn diện.
Phát biểu nhận nhiệm vụ tại buổi lễ, đồng chí Đại tá Phạm Minh Thắng, Phó Giám đốc Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Việc được Bộ trưởng Bộ Công an tin tưởng giao phụ trách công an tỉnh trong thời gian này là một vinh dự nhưng cũng là nhiệm vụ hết sức nặng nề.
Và quyết tâm trên nhiệm vụ mới sẽ cùng Đảng ủy Công an tỉnh tập trung nêu cao tinh thần đoàn kết.
Tiếp tục xây dựng lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk ngày càng chính quy, tinh nhuệ, đáp ứng yêu cầu của cấp trên.
Cũng như hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, bảo vệ bình yên cho cuộc sống của nhân dân.
Nhân chuyến thăm và làm việc tại Công an tỉnh Đắk Lắk, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến thăm đồng chí Naido, nguyên Phó Giám đốc Công an tỉnh Đắk Nông.
Tại buổi gặp mặt, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã thăm hỏi và gửi những lời chúc mừng tốt đẹp đến đồng chí Nedo.
Thứ trưởng bày tỏ sự tri ân đối với những đóng góp công sức, trí tuệ của đồng chí Nê Đô cho Công an tỉnh Đắk Nông trong những năm còn công tác.
Những công hiến đó đã góp phần tích cực giữ gìn tốt an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh Đắk Nông nói riêng và Tây Nguyên nói chung.
Mặc dù đã về nghỉ hưu, nhưng Thứ trưởng rất mong đồng chí Naido tiếp tục hiến kế, đóng góp tâm sức, truyền đạt kinh nghiệm của mình cho những thế hệ công an địa phương hôm nay.
Góp phần đảm bảo bình yên, hạnh phúc cho các buôn làng Tây Nguyên.
Chiều nay, Ban chỉ đạo diễn tập khu vực phòng thủ tỉnh Hải Dương tổ chức lễ diễn tập phương án thực binh A2 với hai nội dung.
Giải tán đám đông khiếu nại, khiếu kiện, biểu tình, gây rối an ninh trật tự và đánh bắt khủng bố, giải thoát con tin, khắc phục hậu quả.
Tình huống giả định là lợi dụng vấn đề ô nhiễm môi trường, các thế lực thù địch phản động ở nước ngoài giáo diết móc nối, hậu thuẫn.
Đưa người vào nội địa để chỉ đạo những phần tử bất mãn, cơ hội chính trị, thoái hóa biến chất trong nước.
Lôi kéo kích động quần chúng nhân dân, khiếu kiện, biểu tình, phá rối an ninh trật tự, bắt cóc con tin, gây ảnh hưởng tiêu cực đến an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội ở địa phương.
Trước tình hình trên, địa phương chuyển trạng thái sẵn sàng chiến đấu của lực lượng vũ trang từ thường xuyên lên trạng thái sẵn sàng chiến đấu cao.
Chuyển địa phương thời bình sang tình trạng khẩn cấp về quốc phòng an ninh, đồng thời tiến hành xử lý tình huống A2, thực binh chống biểu tình, bạo loạn, tiêu diệt bạo loạn có vũ trang.
Thông qua diễn tập nhằm nâng cao năng lực lãnh đạo của cấp ủy Đảng, sự điều hành của chính quyền, khả năng huy động tại chỗ.
Đặc biệt là khả năng tư duy, nâng cao trình độ nghiệp vụ kỹ thuật, chiến thuật, tinh thần cảnh giác, ý thức trách nhiệm, khả năng chỉ huy tác chiến của lãnh đạo chỉ huy các cấp và cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an nhân dân.
Sự phối hợp giữa các lực lượng công an, quân sự với cấp ủy chính quyền các sở, ban ngành, đoàn thể ở địa phương.
Chủ động cảnh báo, răn đe các thế lực thù địch phản động đang có âm mưu phá hoại, gây rối, biểu tình, bạo loạn, khủng bố.
Góp phần bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trong mọi tình huống.
Đây cũng là dịp biểu dương lực lượng, phương tiện và kiểm tra đánh giá tính năng, tác dụng, hiệu quả thực tế của vũ khí, trang thiết bị, công cụ hỗ trợ, phương tiện cơ giới, thông tin liên lạc, hậu cần.
Để bổ sung, trang bị, bảo đảm đầy đủ phù hợp, đáp ứng yêu cầu sẵn sàng chiến đấu trong tình hình mới.